Ngày sở hữu trí tuệ thế giới 26 tháng 4 là dịp để tri ân, tôn vinh các nhà sáng tạo.
Đồng thời giúp nâng cao nhận thức về vai trò của sở hữu trí tuệ trong công chúng.
Với chủ đề đổi mới sáng tạo vì một tương lai xanh.
Ngày sở hữu trí tuệ thế giới năm nay mang thông điệp.
Những lựa chọn chúng ta đưa ra hôm nay sẽ định hình tương lai của chúng ta mai sau.
Trái đất là nhà của chúng ta, chúng ta cần quan tâm đến trái đất nhiều hơn nữa. Trong 5 năm qua, từ năm 2015 đến năm 2019, sự kiện Ngày Sở hữu trí tuệ thế giới, gọi tắt là IP Day, tại Việt Nam đã được tổ chức một cách sáng tạo, thu hút sự quan tâm, tham gia của nhiều thành phần xã hội, cũng như tạo được những tác
Động truyền thông đáng kể về lĩnh vực sở hữu trí tuệ. Năm 2020, với tinh thần cần giữ an toàn cho tất cả mọi người, theo khuyến nghị của Tổ chức Sở hữu trí tuệ Thế giới, Việt Nam.
Và đang triển khai các hoạt động tuyên truyền chào mừng sự kiện này.
Trên các kênh truyền thông với phạm vi rộng khắp.
Các địa phương, các trường đại học, viện nghiên cứu đã sớm nhận được thông điệp.
Ngày sở hữu trí tuệ năm nay và triển khai hoạt động chào mừng.
Tùy theo thực tế của từng địa phương và tổ chức.